Sở Thông tin Truyền thông phối hợp với Sở Y tế tỉnh Quảng Bình đã tổ chức họp báo để thông tin về trường hợp.
Một bệnh nhân phát hiện tái dương tính với virus SARS-CoV-2 sau khi được điều trị khỏi bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh và trở về địa phương.
Ngày 8 tháng 11, anh Đinh Quý N, trú tại xã Trung Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình nhập cảnh từ Rumani về sân bay Tân Sơn Nhất.
Có kết quả dương tính với SARS-CoV-2, sau đó người này nhập viện điều trị.
Sau nhiều lần có kết quả xét nghiệm âm tính, ngày 3 tháng 12, bệnh nhân được ra viện và đón xe khách trở về Quảng Bình.
Ngày 7 tháng 12, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Bình lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho anh N cho kết quả dương tính.
Qua ý kiến của các chuyên gia và cũng như là nhận xét thì các cái trường hợp mà tái dương tính thì chưa có cái khả năng trường hợp nào mà tái lây nhiễm ra cộng đồng.
Do đó tất cả bà con thì cũng yên tâm, không nên quá hoang mang lo lắng.
Và ngành y tế đang cùng với tất cả các ngành chức năng để tầm soát tất cả các trường hợp mà F1, F2.
Và để thực hiện các cái biện pháp đảm bảo cho cái công tác phòng chống dịch tốt nhất.
Theo điều tra ban đầu, có 25 người ở Quảng Bình đi cùng chuyến xe với bệnh nhân N.
Hiện bệnh nhân N vào điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Sở Y tế tỉnh Quảng Bình cũng đã lấy mẫu xét nghiệm và tổ chức cách ly tập trung các trường hợp F1.
Đồng thời tăng cường các biện pháp phòng dịch một cách hiệu quả nhất.